Tạo vỏ bọc giàu có sang trọng và quen biết được nhiều cán bộ lãnh đạo tỉnh và ngành công an.
Đối tượng Huỳnh Ngọc Tuấn, sinh năm 1970, cư trú ở ấp Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của nhiều người dân để chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Với chiêu bài hứa hẹn chạy trường, chạy việc làm vào các ngành quân đội và công an.
Với tâm lý nôn nóng vì ra trường mà chưa xin được việc làm, nên vào ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Anh Đinh Dương Ân và Võ Minh Tươi cùng sinh năm 1992, cư trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Mang hồ sơ xin việc nhờ Huỳnh Ngọc Tuấn giúp đỡ.
Tại đây, Tuấn hứa sẽ xin cho Ân vào làm việc tại Công an tỉnh An Giang với số tiền 150 triệu đồng.
Còn Tươi vào làm việc tại tập đoàn Lộc Trời.

Tuấn yêu cầu hai người phải đặt cọc trước 15 triệu đồng cho Tuấn để làm chi phí đi lại và giao dịch.
Hai sinh viên nghi ngờ bị lừa đảo nên đã ghi âm lại cuộc điện thoại với Tuấn, sau đó trình báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Đã kết hợp với công an xã Bình Hòa tiến hành bắt quả tang đối tượng Tuấn đang nhận số tiền 15 triệu đồng từ người xin việc.
Các đối tượng thường là không bao giờ là lấy số tiền lớn trước, hứa hẹn là khi nhận được việc làm xong mới nhận số tiền.
Nhưng trong thời gian xin việc thì các đối tượng này tìm mọi cách lấy các khoản tiền nhiều lần và từ đó sẽ lấy hết.
Sau đó thì viện những cái cớ như là đang làm hồ sơ, đang được xét duyệt để mà tìm cách chạy trốn.
Có nhiều đối tượng đã lợi dụng việc các lực lượng vũ trang công an.
Đi tặng quà hoặc là đi sinh hoạt với người dân.
Từ đó các đối tượng này tìm mọi cách lân la đến gần để được chụp ảnh, quay phim.
Để có những hình ảnh đó làm cái niềm tin cho người dân khi mà tiếp xúc với đối tượng này.
Với tâm lý muốn cho con em mình thi vào các trường thuộc khối lực lượng vũ trang.
Hoặc làm việc trong ngành công an quân đội.
Nhiều gia đình đã tìm đến gặp Tuấn để nhờ giúp cho con mình thi đậu vào Đại học An ninh Nhân dân.
Tuấn ra giá 200 triệu đồng và phải đưa trước cho Tuấn 30%.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn còn khai nhận đã thực hiện thêm nhiều vụ lừa đảo khác.
Như làm giả các giấy tờ chứng nhận quyền sử dụng đất, hợp đồng thế chấp quyền sử dụng đất.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Quỹ tín dụng Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên với số tiền nhiều tỷ đồng.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam Huỳnh Ngọc Tuấn để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ việc trên là hồi chuông cảnh báo cho mọi.
Người cần hết sức tỉnh táo trước những trò lừa đảo núp bóng cò chạy việc, chạy trường, chạy bằng cấp để tránh tiền mất tật mang.